Chị Đỗ Thị Hồng Nhung may mắn thoát chết. Còn tại tỉnh Đắk Lắk, công an huyện Krông Năng vừa bắt và xử lý một đối tượng dùng dao giải quyết mâu thuẫn. Đối tượng bị bắt là Đinh Lê Minh Tâm ở thôn Xuân Hà Ba, xã Ea Giá, huyện Krông Năng. Trước đó, nhóm của Tâm xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Lường Bảo Quân ở cùng xã.
Trong nhóm của Quân có Ma Đức Nam.
Sau đó khi cả hai nhóm trên gặp nhau ở thôn Giang Thịnh, xã Ea Giá, Tâm đã đấm vào người Quân rồi cả hai lao vào đánh nhau.
Trong lúc ẩu đả, Tâm đã lấy con dao Thái Lan trong người đâm trúng vào mắt trái của Nam.
Theo kết quả giám định pháp y, Nam bị thương tích 43% và mù mắt trái vĩnh viễn.
Vụ việc này lại thêm cảnh báo về thói hành xử côn đồ của nhiều thanh niên hiện nay.
Liên quan đến vụ người đàn ông đi xe ô tô Maybach biển số 30E 90831 va chạm giao thông với một người đi xe máy rồi xảy ra xô xát đánh người đi đường.
Công an phường Láng Hạ, quận Đống Đa, Hà Nội đã vào cuộc làm rõ nhân thân của tài xế trên và khẳng định người điều khiển xe ô tô Maybach 30E 90831 không phải là người nhà của Bộ trưởng Bộ Công an.
Trước đó vào khoảng 15 h ngày 15 tháng 10, anh Lê Sinh Tuấn sinh năm 1977, trú tại.
Số 1 ngõ 45 đường Nguyên Hồng, phường Láng Hạ, đến công an phường Láng Hạ trình báo về việc bị một thanh niên tự xưng là lái xe của Bộ trưởng Bộ Công an đánh gây thương tích tại ngõ 47 đường Nguyên Hồng.
Công an phường Láng Hạ đã tiến hành xác minh, đưa những người có liên quan về trụ sở để làm rõ.
Qua làm việc, anh Lê Sinh Tuấn xác định Phạm Quốc Nam Anh sinh năm 1985, trú tại số 42 ngõ 26 phố Kim Hoa, phường Phương Liên, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội, nghề nghiệp tự do, là người đã đánh mình tại ngõ 47 đường Nguyên Hồng.
Tại cơ quan công an, Phạm Quốc Nam Anh khai nhận do mâu thuẫn khi tham gia giao thông đã dùng tay chân đánh thương tích cho anh Tuấn tại ngõ 47 đường Nguyên Hồng.
Bản thân Nam Anh không có bất kỳ quan hệ và cũng không phải là lái xe của Bộ trưởng Bộ Công an.
Cũng trong chiều cùng ngày, một số tài khoản Facebook đăng tải thông tin anh Lê Sinh Tuấn cư trú tại ngõ 47 đường Nguyên Hồng, phường Láng Hạ, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội bị một người đàn ông tự xưng là lái xe của Bộ trưởng Bộ Công an hành hung.
Qua sự việc trên, đề nghị mọi công dân khi đưa tin trên mạng xã hội cần có trách nhiệm kiểm chứng kỹ, tránh đưa thông tin không chính xác gây hoang mang dư luận và những hiểu lầm đáng tiếc.
Trong trường hợp đưa thông tin sai sự thật, gây hoang mang dư luận, gây hậu quả nghiêm trọng về kinh tế xã hội sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Về vụ tai nạn giao thông xảy ra vào tối ngày 12 tháng 10 vừa qua tại khu vực ngã năm Đình Hương, phường Hàm Rồng, thành phố Thanh Hóa, khiến một người chết, một người bị thương.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã nhanh chóng vào cuộc và điều tra làm rõ, vận động đối tượng Lê Minh Đức sinh năm 1996 ở phường Ba Đình, thành phố Thanh Hóa là người gây tai nạn ra đầu thú.
Tại cơ quan công an, Đức khai nhận vào khoảng 18 h 40 phút ngày 12 tháng 10, Đức điều khiển xe ô tô bán tải biển kiểm soát 36C 28087 chở theo bốn người phía sau.
Cùng đi còn có hai người khác chở nhau bằng xe máy.
Khi đến khu vực ngã năm Đình Hương, trong khi đang đứng chờ đèn đỏ thì thấy hai người bạn đi xe máy phía sau.
Bị một số người cầm theo hung khí đuổi chém.
Lúc đó, Lê Minh Đức thấy có hai thanh niên đi trên xe máy Exciter chạy đến ở hướng ngược chiều xe của mình.
Nghĩ họ cũng là người trong nhóm của thanh niên đang đuổi chém bạn mình nên Đức đã lao xe đâm thẳng vào hai thanh niên này.
Hậu quả khiến anh Trần Hồng Phúc sinh năm 2002 ở phường Hàm Rồng tử vong tại chỗ.
Còn anh Lê Hồ Nam sinh năm 2001 ở phường Đông Thọ bị thương nặng, hiện đang cấp cứu tại bệnh viện.
Gây án xong, Đức đã bỏ trốn khỏi địa phương. Phòng Cảnh sát hình sự và Công an thành phố Thanh Hóa đã phối hợp với các đơn vị.
Vụ tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và điều tra xác minh làm rõ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, nguyên nhân dẫn đến vụ việc trên xuất phát từ mâu thuẫn trong làm ăn.
Sau gần một tháng xác lập chuyên án đấu tranh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Phú Yên vừa bắt quả tang.
Công Văn Tân, sinh năm 1992, trú tại huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên, là đối tượng chuyên vào thành phố Hồ Chí Minh mua ma túy mang về Phú Yên để tiêu thụ.
Cụ thể vào khoảng 6 giờ ngày 15 tháng 10, đối tượng Tân vừa xuống xe khách tại khu vực xã Hòa An, huyện Phú Hòa.
Thì ngay lập tức đã bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Phú Yên bắt giữ.
Khám xét trên người và túi xách của Tân, lực lượng công an thu giữ 153 viên ma túy loại methamphetamine.
Hai bịch ni lông ma túy khay hay còn gọi là ketamin, tổng khối lượng ma túy là 110,39 gram.
Tân khai nhận đã mua số ma túy này với giá 42 triệu đồng rồi mang về Phú Yên chia.
Để bán cho các con nghiện nhằm thu lợi bất chính. Tân cũng thừa nhận đây không phải là lần đầu tiên thực hiện hành vi này.
Bắt cóc trẻ em nhằm chiếm đoạt tài sản, Phạm Văn Phong sinh năm 1995, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Và Bùi Thế Toàn sinh năm 1998, trú quận 1 tp Hồ Chí Minh, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre.
Ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Trước đó vào khoảng 11 h 30 phút ngày 8 tháng 10, Công an thành phố Bến Tre tiếp nhận tin báo của chị Ngô Thị Hồng Luyến.
Chú tại xã Sơn Đông, thành phố Bến Tre, về trường hợp con chị là cháu Trầm Minh Đạt, 3 tuổi, bị bắt cóc.
Ở khu phố 1, phường Phú Tân, thành phố Bến Tre. Và theo khai báo của chị Luyến thì chồng chị là anh Trầm Hồng Cơ.
Trú tại quận 11 tp hcm, thiếu nợ của một người tên Thư, chú quận 6 tp hcm, số tiền 300 triệu đồng.
Thư đã thuê Phạm Văn Phong và Bùi Thế Toàn đòi tiền anh Cơ.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an làm rõ, sau nhiều lần đòi tiền không thành, Phong và Toàn đã nảy sinh ý định.
Bắt cóc cháu Đạt để tạo áp lực buộc anh Cơ phải trả nợ.
Vào thời điểm trên, trong lúc chị Luyến đón cháu Đạt đi học về thì Toàn và Phong đã khống chế và chở cháu Đạt đi.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, khi Phong và Toàn chở cháu Đạt quay lại nhà chị Luyến, yêu cầu chị Luyến viết giấy nhận nợ.
Và nhận trước số tiền 50 triệu đồng thì bị công an thành phố Bến Tre bắt quả tang và giải cứu an toàn cho cháu Đạt.
Công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Trần Văn Thủy, sinh năm 1971, ở xã Gia Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình về hành vi tàng trữ trái phép pháo nổ.
Theo đó, vào chiều ngày 2 tháng 10 năm 2019, đội cảnh sát hình sự công an huyện Quảng Ninh phối hợp tuần tra với các lực lượng chức năng.
Tại khu vực xã Gia Ninh, phát hiện tại nhà đối tượng Trần Văn Thùy 24 hộp pháo với trọng lượng 41 kg.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản phạm tội quả tang, tiến hành niêm phong toàn bộ tăng vật, đưa đối tượng và tăng vật về trụ sở công an huyện để tiếp tục đấu tranh.
Qua khai thác bước đầu, Thùy khai nhận 24 hộp pháo này mới mua của một người khác mang về nhà cất giấu để bán lại kiếm lời thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Chuyển sang một số thông tin về tình hình mưa lũ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, từ đêm ngày 14 đến chiều tối ngày 15 tháng 10.
Tại một số tỉnh miền Trung.
Đã có mưa to trên diện rộng, gây ngập úng nặng.
Trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh xuất hiện mưa lớn ở nhiều nơi.
Kèm theo mưa là hiện tượng sấm chớp liên hồi khiến nhà cửa của người dân bị tốc mái.
Sáu con bò bị chết và một người đang trong tình trạng nguy kịch do sét đánh trúng.
Mưa lớn kéo dài đã khiến nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Hà Tĩnh bị ngập sâu.
Khiến giao thông ủn tắc cục bộ.
Một số tuyến đường bị ngập sâu tới 0,5 mét, nước tràn hẳn vào nhà dân.
Các phương tiện giao thông di chuyển gặp nhiều khó khăn.
Tại phường Đức Thuận, thị xã Hồng Lĩnh, trong lúc đi thả cá.
Một người đàn ông địa phương cũng bất ngờ bị sét đánh trúng bị thương nguy kịch.
Trong khi đó, tại thôn Kỳ Sơn, xã Thạch Đài, huyện Thạch Hà.
Rông lốc đã khiến cho 6 con bò của người dân bị sét đánh chết.
Mưa lớn kéo dài cũng khiến cho mực nước trên sông Ngàn Phố dâng cao trên mức báo động 1.
Bất chấp dòng nước dữ, nhiều người dân huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã dùng thuyền trèo ra giữa dòng lũ để trục vớt củi.
Mặc dù chính quyền địa phương đã nhiều lần cảnh báo mức độ nguy hiểm từ việc này.
Trước đó cũng đã có trường hợp người dân bị lũ cuốn trôi do đi vớt củi.
Mưa lớn trên diện rộng tại các tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh không chỉ làm ngập lụt cục bộ.
Mà còn khiến cho nhiều trường học phải đóng cửa.
Người dân phải di rời tài sản và hàng trăm hecta hoa màu bị ngập nặng.
Sáng nay, thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nghệ An cho biết.
Sở đã có thông báo cho các trường và các phòng giáo dục đào tạo trên địa bàn tỉnh.
Tùy điều kiện thực tế để thông báo nghỉ học đến từng phụ huynh, bảo đảm an toàn.
Lãnh đạo một số trường cho biết là do mưa lớn nên nước ngập đường vào trường.
Một số trường nước tràn vào sân, đặc biệt là học sinh ở xa đi lại nguy hiểm, khó khăn.
Nên các trường thông báo tạm nghỉ học và sẽ bố trí học bù.
Riêng tại huyện miền núi Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh, do ảnh hưởng của mưa lớn.
Một số tuyến đường giao thông bị ngập nước nên đã có khoảng 5.700 học sinh.
Của 22 trường học bậc mầm non, tiểu học và trung học cơ sở trên địa bàn 10 xã.
Phải nghỉ học để bảo đảm an toàn.
Để chủ động ứng phó với mưa lũ có thể xảy ra, cơ quan chức năng tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Đã có công điện đề nghị các địa phương, đơn vị trên địa bàn thường xuyên kiểm tra.
Nắm bắt thông tin về tình hình mưa lũ, đồng thời chỉ đạo lực lượng xung kích.
Phòng chống thiên tai tổ chức tuần tra kiểm tra những khu vực có nguy cơ.
Cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất, những vùng có nguy cơ bị ngập lụt, dòng chảy dễ bị tắc nghẽn.
Để kịp thời phát hiện các sự cố và có các giải pháp ứng phó kịp thời.
Đã 3 tháng nay, gần 20 hộ dân ở khu phố Tân Trà 1, phường Tân Bình.
Thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước phải tập làm quen với cảnh sống trong ngập lụt.
Triền miên dù là ở giữa lòng thành phố.
Ngập lụt đã khiến cho việc đi lại của bà con gặp rất nhiều khó khăn và đời sống sinh hoạt bị đảo lộn. Không.
nhưng trong nhà ngoài ngõ đường đi lúc nào cũng sầm sắp nước như thế này
Dù mấy ngày qua trời đã ít mưa hơn, nhưng trong nhà, ngoài ngõ, đường đi lúc nào cũng xăm sắp nước như thế này.
Dù mấy ngày qua trời đã ít mưa hơn, nhưng trong nhà, ngoài ngõ, đường đi lúc nào cũng xăm sắp nước như thế này.
Theo người dân, khu vực này trước đây chưa từng phải chịu cảnh ngập lụt như vậy.
Bởi mọi năm dù có mưa lớn nhưng nước rút rất nhanh.
Rất ít khi có tình trạng bị ngập cục bộ kéo dài như những tháng qua.
Ngày mưa lớn, mực nước có thể lên quá đầu gối, còn hiện tại nước vẫn lênh láng khắp mọi nơi.
Đây là mới mùa mưa là nó còn trôi đấy.
Nếu mà để 2-3 ngày nữa ở đây nó hôi thối lắm, không chịu được.
Bà con mắc bệnh tật chứ bệnh nhiều lắm.
Rồi trẻ con chứ nữa, trẻ con đi học rồi giờ đấy, giờ cứ bố mẹ này bế từ đây ra ngoài đường mới đi được mà.
Nguyên nhân của tình trạng ngập úng được biết là do khu vực này vốn là một vùng trũng.
Sau đó, người dân đổ đất nâng nền khiến diện tích đất úng ngập giảm dần nhưng lại không có đường thoát nước.
Hiện tại tình trạng ngập cục bộ vẫn còn đang tiếp tục tiếp diễn.
Nhưng chính quyền địa phương chưa.
Thể có giải pháp xử lý dứt điểm tình trạng trên.
Thì hiện nay chúng tôi cũng đang xúc tiến để tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố đầu tư cái hệ thống mương nước.
Đấu nối từ khu vực này kết nối vào hệ thống mương nước của đường Tôn Đức Thắng.
Tức là đường 30 và sẽ dẫn nước để khắc phục cái tình trạng ngập úng cục bộ tại khu vực này.
Sống trong ngập lụt, nguy cơ bệnh tật có thể xảy ra bất cứ khi nào.
Do vậy, người dân nơi đây đang mong chờ chính quyền địa phương sớm xử lý dứt điểm tình trạng ngập trên.
Không những trả lại môi trường sống sạch sẽ, an toàn cho người dân mà còn đem lại mỹ quan cho thành phố.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Võ Thị Mai sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại ấp Chợ, xã Tân Thành, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Đối tượng này có đặc điểm nhận dạng có sẹo thẳng xiên ngoài cách 0,1 cm dưới đuôi mắt phải.
Đối tượng Phạm Thu Sương sinh năm 1959, hộ khẩu thường trú tại số 107 Trần Nguyên Hãn.
Ấp Mỹ An, xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Và đối tượng Lê Văn Toàn sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại số A68.
Đường số 5, khu phố Mỹ Thạnh Hưng, phường 6, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Có sẹo tròn 0,5 cm cách 0,8 cm dưới sau đuôi lông mày trái.
Tất cả đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được báo
Cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.